Cũng như là cộng đồng. Qua công tác nghiệp vụ, mới đây Công an huyện Đắk Glong đã kiểm tra và bắt quả tang Trần Thế Đại, sinh năm 1986 và Phạm Văn Sơn, sinh năm 1980, cùng trú tại huyện Đắk Glong, đang trồng chăm sóc cây cần sa trái phép tại khu vực đất rẫy thuộc Bon Sana, xã Quảng Sơn, huyện Đắk Glong.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ gần 1.500 cây cần sa trong khu vực nương rẫy.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Phạm Văn Sơn và Trần Thế Đại về hành vi trồng và chăm sóc cây cần sa trái phép.
tại hiện trường lực lượng công an đã phát hiện thu giữ gần một năm trăm linh cây cần sa trong khu vực đất dãy thuộc bòn sa na xã quảng sơn huyện đắc lông
tại hiện trường lực lượng công an đã phát hiện thu giữ gần một năm trăm linh cây cần sa trong khu vực đất dãy thu giữ gần một năm trăm linh cây cần sa trong khu vực đất dãy thu giữ gần một năm trăm linh cây cần sa trong khu vực đất dãy thu giữ gần một năm trăm linh cây cần sa trong khu vực đất dãy thu giữ gần một năm trăm linh cây cần sa trong khu vực đất dãy thu giữ gần một năm trăm linh cây cần sa trong khu vực đất dãy thu giữ gần một năm trăm linh cây cần sa trong khu vực đất dãy thu giữ gần một năm trăm linh cây cần sa trong khu vực đất dãy thu giữ gần một năm trăm linh cây cần sa trong khu vực đất dãy thu giữ gần một năm trăm linh cây cần sa trong khu v
Tự ý xuất bán hàng nhưng không nộp tiền về trung tâm phân phối hàng lương thực thực phẩm của công ty với số tiền gần 2 tỷ đồng.
Nguyễn Thành Liêm khai nhận để đối phó với các lần kiểm tra đột xuất định kỳ của công ty.
Đối tượng đã chất xếp hàng có giá trị thấp vào hàng có giá trị cao để cân kho.
Tự ý cho khách hàng gửi hàng không có chứng từ tại kho và sử dụng số hàng này hoặc là trả hàng thưởng để bù vào lượng hàng thiếu.
Khi vụ việc bị công ty lương thực Sông Hậu phát hiện, Nguyễn Thành Liêm đã nộp khắc phục trên 660 triệu đồng.
Vào đêm ngày hôm qua đã xảy ra một vụ cháy lớn tại trung cư mini cao tầng cho thuê ở quận 7 thành phố Hồ Chí Minh, khiến cho nhiều người mắc kẹt ở bên trong.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy tp Hcm đã điều động nhiều phương tiện đến hiện trường để dập lửa.
Cứu nạn và hướng dẫn thoát nạn cho 15 người bên trong thoát ra ngoài an toàn.
Thông tin ban đầu vào khoảng 21 h 30 phút tối qua, khói lửa bất ngờ bùng phát dữ dội tại căn hộ cho thuê nhiều tầng.
Địa chỉ tại số 160/1 đường Nguyễn Văn Quỳ, quận 7, tp Hồ Chí Minh.
Khói lửa ngày càng lan nhanh khiến cho nhiều người sinh sống bên trong bị mắc kẹt không thể thoát ra ngoài.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hcm đã điều động hai đơn vị chữa cháy với 6 xe chuyên dụng.
Cùng hơn 40 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng tiếp cận hiện trường, chữa cháy từ nhiều hướng.
Đồng thời huy động xe thang cũng như là trực tiếp vào khu vực cháy để hướng dẫn cứu nạn, đưa 15 người mắc kẹt bên trong ra ngoài an toàn.
Cho đến khoảng 22 giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Mời quý vị cùng đến với số liệu vừa được cập nhật liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Vào sáng ngày hôm nay, ngày 29 tháng 4, Bộ Y tế cho biết là không có ca mắc COVID-19.
Như vậy là 12 giờ trôi qua.
Việt Nam tạm thời chưa ghi nhận thêm bệnh nhân COVID-19.
Tính từ 18 h ngày 28 tháng 4 cho đến 6 h sáng ngày hôm nay, Việt Nam tạm thời không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Và hiện tổng số ca mắc tại nước ta vẫn là 2.865 ca.
Trong bối cảnh dịch bệnh có nguy cơ bùng phát bất cứ lúc nào, đẩy nhanh tiêm vaccine là một biện pháp cấp bách để phòng dịch.
Và cho đến nay, đã có hơn 425.600 người Việt Nam được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trong đó riêng ngày hôm qua có
Trong đó 15 cho đến 30% gặp phản ứng phụ sau tiêm.
Song theo Bộ Y tế, đó đều là những phản ứng thông thường như là sưng đỏ, sốt, mệt.
Tỷ lệ này tương đương hoặc là thấp hơn so với các nước khác cũng sử dụng vaccine AstraZeneca.
Dự kiến sau khi kết thúc đợt tiêm vaccine này, Việt Nam sẽ tiếp tục nhận được hơn 3 triệu liều vaccine.
Theo nguồn của COVAX Facility hỗ trợ trong tháng 5 và đầu tháng 6.
Số vaccine này sẽ sớm được phân bổ về các địa phương, trong đó ưu tiên cho các tỉnh vùng biên giới Tây Nam Bộ.